Chiều nay nhận được tin báo về trường hợp người dân đã bị lên cơn đau tim cần phải đến bệnh viện cấp cứu ngay lập tức.
Các cán bộ chiến sĩ công an phường Mỹ Thạnh, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang đã kịp thời hỗ trợ.
Cụ thể vào khoảng 14 giờ chiều nay, người dân phường Mỹ Thạnh điện báo công an phường về việc bà Lê Thị Hồng.
Sinh năm 1964, trú tại địa phương, đang lên cơn đau tim phải đưa đi bệnh viện cấp cứu ngay nhưng không liên hệ được xe.
Có thể nguy hiểm đến tính mạng.
Tiếp nhận tin báo, lãnh đạo công an phường đã nhanh chóng phân công Thượng úy Lê Minh Soàn và Thượng úy Trần Văn Trể.
Điều khiển xe chuyên dùng của lực lượng công an đến phối hợp cùng với gia đình đưa bà đến Bệnh viện Đa khoa Trung tâm tỉnh An Giang cấp cứu kịp thời.